Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn đã tổ chức họp báo công bố kế hoạch chạy tàu, công tác bán vé Tết Đinh Dậu năm 2017 và chương trình tri ân đối với khách hàng.
Khác với những năm trước, năm nay vé tàu Tết được ga Sài Gòn bán sớm hơn một tháng, thời gian chính thức từ 8 giờ ngày mùng 1 tháng 10, nhằm tạo điều kiện cho hành khách đi tàu được thuận lợi hơn.
Theo kế hoạch, số vé được bán ra vào thời gian trước Tết gồm 133.000 vé từ ga Sài Gòn đến ga Hà Nội, trong đó vé phụ là 12.500 chỗ, giảm 5.000 vé so với Tết năm 2000.
Số vé bán thời gian sau Tết là 160.000 vé, trong đó vé phụ là 15.000 chỗ ngồi.
Khách mua vé tàu từ ga Sài Gòn chỉ cần truy cập vào website dsvn.vn để đặt chỗ hoặc mua vé online.
Khách hàng có thể thanh toán qua thẻ tín dụng.
Trường hợp không có thẻ tín dụng, khách hàng có thể đặt chỗ và sau đó đến một trong các chi nhánh của ngân hàng VIB.
Biêu cục, 42 đại lý của công ty hoặc các quầy vé để thanh toán và hoàn thành việc mua vé.
Để phục vụ khách hàng trong đợt cao điểm Tết từ ngày 20 đến ngày 30 tháng 12 âm lịch.
Hàng ngày sẽ có 6 đôi tàu thống nhất và 4 đôi tàu địa phương xuất phát từ ga Sài Gòn để phục vụ hành khách đi tàu.
Năm nay, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cũng đưa thêm 32 toa xe.
Và một đoàn tàu mới vào sử dụng để phục vụ hành khách đi tàu.
Đồng thời công ty còn có chương trình tri ân giảm giá cho các hành khách có vé đi tàu.
Chung với ngày sinh nhật và ngày thành lập ngành.